Và tôi cũng cảm giác như là chủ đề này tương đối rộng và đòi hỏi cái tính sáng tạo của người cầm máy để chọn ra những cái bức ảnh nào mà thực là vì ngày mai tươi sáng.
Trong quá trình chấm ảnh thì chúng tôi nhận thấy là rất nhiều những cái bức ảnh chọn của chủ đề giáo dục.
Đây là một sự lựa chọn rất là thông minh và có thể nói là đáp ứng được đúng cái kỳ vọng về thời sự hiện nay.
Giáo dục của chúng ta rất nhiều vấn đề.
Thế và sự phát triển của một đất nước ấy, thì người ta cũng đều đồng ý là đều phải bắt đầu từ giáo dục.
Tuy nhiên với chủ đề này thì tôi cũng có cái mong muốn là những người cầm máy mở rộng nó ra hơn nữa.
Tôi chợt liên tưởng đến một cái câu nói của nhân vật Rossin trong Con đường đau khổ.
Khi ông đứng trước hàng quân thì ông nói này.
Ngày mai tươi sáng có thể là sự đóng góp của giáo dục.
Nhưng tôi nghĩ là trong một cuộc sống đa diện như hiện nay đấy thì rất nhiều ngành nghề.
Rất nhiều những cái con người.
Rất nhiều những cái nhân vật có thể tham gia vào để hướng tới một ngày mai tươi sáng hơn.
Vì vậy tôi cũng kỳ vọng là trong cái cuộc thi lần này mọi người hãy hướng ống kính máy ảnh vào những cái lĩnh vực khác.
Ngoài lĩnh vực giáo dục thì chúng ta sẽ có được một cái bức tranh tổng thể về đời sống.
Về cái mục tiêu chúng ta hướng tới, đó là vì một ngày mai tươi sáng.
Vâng, xin được trân trọng cảm ơn nhà báo Hữu Việt.
Xin được hỏi nhà báo Việt Văn.
Những cái nhận xét và đánh giá về tổng thể của những tác phẩm.
Về dự thi trong tháng 11 này như thế nào?
Chủ đề nó rất là mở.
Và vì thế và chúng tôi đã nhận được những bức ảnh mà lại rơi vào tháng 11 là tháng ngày các thầy cô giáo.
cái vì ngày mai tươi sáng ở đây nó rộng hơn một chút
Là đôi khi chúng ta cũng làm việc, tôi nghĩ là cũng vì ngày mai tươi sáng thôi.
Và đây có hình ảnh của anh bộ đội đưa các cái cháu đi, đưa các cái cháu qua sông đi học.
hay là hình ảnh của người bố cho các người con
Đứa con của mình vui, cái niềm vui của đứa con sau khi được tiêm chủng chẳng hạn.
Và rất nhiều hình ảnh khác nữa.
Để thể hiện rằng thực ra cái việc Vì ngày mai tươi sáng không chỉ là vấn đề giáo dục.
Không chỉ là vấn đề các tri ân các thầy các cô.
Mà còn rộng hơn nữa cả những người quan tâm đến thế hệ trẻ.
Và ngay cả những các bạn trẻ cũng tự biết chăm lo cho mình.
Cái bồi đắp tri thức cho mình.
Ví dụ hình ảnh các cháu đang học, đang trong cái thư viện, trong nhà sách.
Các cháu rất là chăm chú thì cuốn sách hay.
Bởi vì sách là một người bạn tốt.
Học sách tăng đọc sách tốt lên.
Đó chính là tăng cường kiến thức cho mình để cho.
để thành những chủ nhân tương lai của đất nước
Chúng ta thấy rằng là nó có cái độ đa dạng của nó.
Nhưng chúng ta thấy rằng nó thiếu một độ động.
Mà chúng ta cảm giác hình ảnh hơi bị tĩnh.
Cái tĩnh này có cái hay là đôi khi nó làm người ta chững lại.
Người ta xem kỹ hơn.
Nhưng đôi khi nó có một cái là nó mất đi cái cuộc sống.
cái sống động của cuộc sống
Chúng ta trông chờ những hình ảnh nó đem lại những cái sự khám phá mới.
Về ngôn ngữ nhiếp ảnh.
Vì những cái sự mới mẻ cuộc sống.
Về những cái khám phá thú vị bất ngờ.
Thì chúng tôi thấy hơi thiếu trong cuộc thi này. Mà những hình ảnh đó nó có gì đó nó có thể chỉn chu, có thể là nó tạo hình.
Có những cái tốt nhưng nó không đem lại chúng tôi những sự bất ngờ.
Về mặt thẩm mỹ.
Cũng như sự bất ngờ về mặt những cái câu chuyện ý tứ trong đấy.
Vậy còn với nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến ạ.
Ông là một người đã đưa ra những gợi ý cho các tác giả.
Khi mà gửi ảnh đến dự thi trong cuộc thi tháng này.
Vậy thì không biết là những cái gợi ý của ông.
Cũng như là những bức ảnh mà đã thỏa mãn được cái mong muốn của ông chưa chưa?
Và ông có điều gì bổ sung chia sẻ thêm?
Đối với những cái nhận xét của hai vị giám khảo vừa rồi không ạ?
Có lẽ tôi nghĩ là không chỉ người chụp mà.
Đây là một vấn đề khó.
Cái môi trường giáo dục bây giờ nó rất nhiều vấn đề.
Rất nhiều vấn đề hay, phải nói khẳng định luôn.
Chính vì cái ngày này là một cái ngày gần như của cả nước.
Cho nên ai cũng quan tâm.
Cho nên tự nhiên chúng tôi.
Lựa chọn khá tập trung vào cái việc là chăm sóc các cháu.
Bản thân tôi thấy cũng có thể nói là hài lòng.
Hài lòng ở chỗ thế này.
Cái hình ảnh người thầy thì rõ ràng không nổi nhiều lắm.
Trong 10 bức ảnh này không có cái đặc tả người thầy nhiều lắm.
Nhưng mà gắn người thầy với xung quanh, với bối cảnh xung quanh.
Thì tôi cho 10 bức ảnh này là đạt yêu cầu.
Trong đó có cả bộ ảnh.
Cho nên về cơ bản thì tôi vẫn nghĩ rằng là.
Mình vẫn có quyền để có thể hài lòng được.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn.
Cụ thể hơn về 10 tác phẩm đã lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Xin phép được mời nhà báo Việt Văn.
Trong 600 tác phẩm ảnh gửi về dự thi của chương trình tháng này.
Để lựa chọn ra 10 tác phẩm ảnh vào vòng bình chọn trực tiếp này.
Có gì khó khăn đối với anh không?
tôi nghĩ là không chỉ tôi đâu
Mà cả hai giám khảo đều rất là khó.
Khó bởi vì chiếc bức ảnh nó có được cái mặt về mặt nội dung.
Thì cái tạo hình nó chưa ấn tượng.
Có bức ảnh, tôi nói ví dụ bức ảnh số 6.
Là bức ảnh tôi nghĩ là chủ đề tốt.
Nhưng cái bức ảnh đó làm tôi nhớ đến bức ảnh của tác giả Phạm Minh Giảng ở Chí Minh.
Là bài học cho trẻ điếc.
Lâu rồi thì cái ý tứ lặp lại.
Rõ ràng là dù tác giả không muốn những ý tứ lặp lại.
Và bức ảnh kia quá nổi tiếng.
Hay là cái hình ảnh như là hình ảnh số.
Ba là hình ảnh những cái chiến sĩ bộ đội giúp các em nhỏ.
Đó là hình ảnh mà tôi nghĩ rằng là nó nhân văn.
nhưng mà chúng ta lặp lại hình ảnh này cũng rất nhiều lần rồi
Chúng ta thấy hình ảnh này không lạ xa lạ gì.
và cái thời điểm chụp cũng không phải quá ấn tượng
Nó không tạo ra một cái góc máy.
Cũng như là cái về khẩu độ, tốc độ xử lý kỹ thuật không tốt.
Thì người ta thấy rằng rất là tất cả đều nét.
Và người ta không thấy cái điểm nhấn trong bức ảnh đó.
Hay là những bức ảnh như là ví dụ bức ảnh số 2.
Là góc nhìn từ trên cao xuống, là góc nhìn là sáng tạo.
nhưng cái tạo hình lại không đẹp
Cái nhân vật, cái cảm giác nó không cân đối.
Cái chủ thể nó bị lẫn, nó bị to nhỏ mà không đẹp.
Tạo ra nó sự rời rạc.
không tạo nghiệp được trong ảnh
kết cấu của cái bức ảnh không tốt
Những ảnh bộ thì tốt hơn một chút so với những cái bức ảnh đơn.
Ảnh bộ nó có cái sự công phu, cái sự gia công của nhà nhiếp ảnh hơn.
Và có những hình ảnh nó đặc tả có, toàn cảnh có.
Cũng có cái chung có.
Và nó có những cái hình ảnh nó thể sống động.
Như là cái bộ ảnh tôi nghĩ là bộ số 7.
Là bộ ảnh góc máy tương đối đa dạng.
Từ dưới lên, từ trên xuống.
Và góc rộng hợp lý, góc rộng vừa phải.
Khuôn hình không bóp méo quá mà lại vừa phải đủ điểm nhấn.
Để tạo ra một không gian trong ảnh.
Xin cảm ơn giám khảo Việt Văn.
Còn với giám khảo Hữu Việt.
Anh có thể cho biết một chút về cái tổng thể.
Về 10 cái bức ảnh mà anh đã lựa chọn.
Điểm sáng mà có lẽ là các vị giám khảo.
Cũng trao đổi với nhau, chia sẻ trong quá trình chấm ảnh.
Đó là trong cái đợt ảnh lần này.
Thì tự nhiên chúng ta lại thấy những cái bức ảnh bộ.
Là những cái bức ảnh nó rất là khá.
Qua một cái ảnh bộ thì chúng ta được nghe một câu chuyện.
Về góc thư viện ở làng này.
Hay là về một cái môi trường tri thức.
Cho các cháu học sinh phổ thông.
Khó nhất là khi mà anh chụp những bức ảnh.
Mà anh để nó rời rạc ra.
Thì cái ảnh bộ không còn cái ý nghĩa gì nữa.
Nhưng ở đây chúng ta được nghe những câu chuyện.
Ở nhiều góc độ khác nhau.
Thì chúng tôi thấy là cái đấy là một hiện tượng rất là đáng mừng.
Của cuộc thi lần này.
Những cái câu chuyện mà các tác giả.
Hay là những cái khoảnh khắc tác giả nắm bắt ấy.
Thì hầu hết là xảy ra ở cái môi trường thành phố.
Chính vì vậy tôi lại rất thích cái bức ảnh số 9.
Chúng ta nhìn một bức ảnh cô giáo ngồi.
Ở trong một cái căn nhà vách liếp.
Mà tôi đồ rằng đây là một cái điểm trường nào đó.
Ở vùng cao cùng với cả các em học sinh.
Đốt lên một ngọn lửa.
Và ngồi chung quanh để học bài.
Thì tôi cho rằng là cái đấy.
Nó tạo nên một cái xúc động rất là riêng.
Ở trong tôi.
Hay là một cái bức ảnh khác là ngoài.
Cái chủ đề giáo dục ra thì chúng ta thấy hình ảnh.
Một cái ông bố, một cái niềm vui.
Của một người cha khi mà.
Bế cái đứa con mình đi tiêm chủng.
Thì chúng tôi cho rằng.
Là cái bức ảnh đấy.
Nó cũng tạo những cái ấn tượng.
Đối với chúng tôi ngoài.
Phạm vi của cái chủ đề giáo dục.
Trong trường hợp của nghệ thuật nhìn này.
Chúng ta phải nhìn một cách tổng thể.
Thật sự với cái 10 bức ảnh này.
Có những cái chúng tôi nhìn hơi nặng về nội dung.
Mà chúng tôi khẳng định nó.
Vì nội dung nó tốt hơn và thấy cần hơn.
Hai cái ảnh bộ.
Thật sự cho mà nói là.
Bảo là thật tốt thì chưa đâu.
Nhưng cái việc mà làm một cái ảnh bộ.
Mà theo dõi một nhân vật từ đầu đến cuối.
Cũng là một cái cách rất đáng khuyến khích.
Một cái bộ thứ hai là.
Thực ra là theo chủ.
Là tập trung vào một cái em gái.
Để làm cái công tác tình nguyện ấy.
Một cô gái rất là xinh đẹp.
Mà rất nhiệt tình.
Thì tôi cho là cái việc đi vào một ảnh bộ mà.
Thiên về một nhân vật cũng là một cách.
Cho nên chúng tôi ủng hộ.
Nhất là cái cô đấy.
Cô lại đi làm một cái hoạt động đó.
Lại ở trong một cái dạng là cái góc thư viện.
Thì tôi cho đây cũng lại là một cái chủ trương của ngành.
Cái ảnh số 9.
Tự nhiên tôi cảm thấy nó có gì ấm ấm.
Tôi nghĩ rằng là cái đề tài.
Giáo viên miền núi.
Mãi mãi vẫn là một đề tài cần phải khai thác.
Ta cảm thấy cái ngọn lửa kia nó cháy lên ấy.
Thì trong một cái không khí ấy.
Thì tôi cho cũng là một cái ảnh.
Mà chúng tôi thấy cần phải đưa vào.
Hay là cái bức ảnh số 1.
Tác giả chụp úp từ trên xuống.
Thấy các cháu nó được tự do lựa chọn sách ra này.
Đấy chính là những cái tác động của giáo dục.
Và đấy cũng là một thành quả của giáo dục.
Vâng, xin cảm ơn những ý kiến vừa rồi.
của các thành viên trong ban giám khảo
Vâng, và những ý kiến này.
Cũng sẽ là một yếu tố rất là quan trọng.
Trong việc lựa chọn ra.
Được các tác phẩm đoạt giải của chương trình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Như hiểu được sứ mệnh của mình.
Nhiều thầy cô giáo không chỉ hoàn thành tốt công việc.
Tại nơi công tác mà vẫn luôn trăn trở.
Về những nơi mà điều kiện học tập.
Còn khó khăn và thiếu thốn.
Xuất phát từ nỗi niềm ấy.
Nhiều thầy cô đã lặn lội đem tri thức.
Tới trẻ em ở các bản làng xa xôi.
Với ước vọng mang đến cho các em.
Một ngày mai tươi sáng hơn.
Người xưa từng dạy.
Để vàng để bạc.
Chẳng bằng để sách cho con.
Câu ngạn ngữ ấy đã ghi nhận.
Sự quý báu không thể thiếu của sách.
Đối với đời sống tinh thần trẻ nhỏ.
Ví sách như bánh mì của tinh thần.
Ví căn nhà không có sách.
Giống như cơ thể không có linh hồn.
Coi sách là người bạn tốt nhất.
Đặc biệt là một cuốn sách tốt.
Được coi như một người bạn chân thực.
Không bao giờ phản bội.
Hiểu được giá trị vai trò.
Của sách đối với sự phát triển.
Tri thức, phát triển toàn diện.
Của trẻ nhỏ.
Cô giáo Nguyễn Thị Thanh Tâm.
Thuộc đoàn thiện nguyện khám chữa bệnh miễn phí.
Cho trẻ em huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Đã bất chấp những nẻo đường xa xôi.
Hiểm trở, đưa những đầu sách bổ ích.
Kho tàng văn hóa tri thức vô hạn.
Tới cho các em nhỏ.
Có điều kiện khó khăn tại nơi đây.
Không chỉ mang tới những đầu sách.
Lý thú, bổ ích, đáng quý hơn cả.
Cô giáo Tâm còn lan tỏa tới đây.
Niềm yêu thích đọc sách.
Yêu thích tìm tòi tri thức.
Và ý thức tự cầu tiến, phát triển.
Bản thân qua những buổi trò chuyện.
Trao đổi thân tình, tất cả như.
Mang tới cho các em nhỏ xín mần.
Một nguồn ánh sáng, khơi gợi điều gì đó.
Thật tốt lành của tương lai.
2 đến 3 ngày.
Đi đường thôi và chỉ có một ngày.
Trọn vẹn để chúng mình làm cái hoạt động đó.
Thì chắc chắn là những cái kiến thức.
Trong những cuốn sách không thể nào mà bọn mình truyền tải hết được.
Nên là bọn mình đã làm.
Một cái hoạt động đó là.
Chia sẻ những cái thói quen.
Những cái kỹ năng đọc sách cùng với.
Mong muốn là truyền được cái đam mê.
Đọc sách cho các em để mà.
Bằng cái kỹ năng đó.
Những ngày sau đó thì các em.
Có thể tìm những.
Cuốn sách rồi là tham khảo hoặc là.
Cuốn sách đó trong cái thư viện sách của mình ấy.
Câu chuyện ý nghĩa ấy đã.
Trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ.
Giúp tác giả Đỗ Tuấn Anh Hà Nội.
Sáng tác nên bộ ảnh Vì tri thức trẻ.
Thơ gửi về tham dự chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề.
Vì Ngày Mai Tươi Sáng lần này.
Dành nhiều ngày trực tiếp dõi theo công việc.
Thiện nguyện của cô Tâm trên vùng cao Hà Giang.
Chính nhiếp ảnh gia Tuấn Anh.
Cũng thầm mang trong mình mong muốn.
Được góp một phần nhỏ đưa.
Tương lai các em được bay cao, bay xa.
Biến những trang sách trở thành.
Cây cầu vững chắc đưa các em.
Đến với bến bờ tri thức.
Những cái cuốn sách đấy nó là một cái kho tàng kiến thức.
Mà các con có cái niềm đam mê.
Đọc sách, đọc truyện thì các con sẽ.
Dần dần trang bị cái hành trang.
Cho mình thêm những cái kiến thức.
Và hy vọng mong mỏi cuối cùng của tôi là.
Các con có được cái nhiệt huyết đấy.
Thì các con ở vùng cao sẽ.
Được đứng ở trong cái hàng ngũ đội.
Đội ngũ tri thức của.
Nói riêng và hy vọng.
Ngày nào đó các con cũng có thể đứng ở một.
Trong cái tầng lớp.
Trí thức của xã hội mình nói chung.
Ước vọng cao đẹp ấy, chúng ta.
Cùng chúc cho cô giáo Tâm cùng.
Nhiếp ảnh gia Đỗ Tuấn Anh và đoàn thiện nguyện.
Khám chữa bệnh miễn phí sẽ tiếp tục.
Tiếp bước trong cuộc hành trình đưa.
Tri thức tới cho những em nhỏ có.
Hoàn cảnh khó khăn để tri thức.
Mãi là ánh sáng soi rọi tương lai.
Của thế hệ mai sau.
Hành động ý nghĩa của cô giáo Tâm đã được thực hiện.
Đều đặn trong nhiều năm nay và nếu có.
Chung cảm xúc và mong muốn ấy, quý khán giả.
Có thể đóng góp những đầu sách và dụng cụ.
Học tập tới cho Thư viện Nhân Ái.
Để giúp các em nhỏ tại huyện Xín Mần của.
Tỉnh Hà Giang có điều kiện học tập tốt hơn.
Xin được quay trở lại với nội dung chính của chương trình.
Trên tay của các giám khảo.
Lúc này là các phiếu bình chọn.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng tìm ra.
Giải ba của chương trình, chúng tôi sẽ.
Lần lượt đọc tên 10 tác phẩm.
Các giám khảo sẽ quyết định giơ phiếu hoặc.
Không dơ phiếu với từng tác phẩm ảnh.
Được chúng tôi công bố và mỗi giám khảo.
Sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn cho 5 tác phẩm.
Tác phẩm nào đạt hai sự đồng thuận.
Trở lên sẽ giành giải ba của chương trình.
Tôi xin phép được bắt đầu.
Đầu tiên là tác phẩm Bầu trời.
Tri thức của tác giả Ngô Công Hoàng.
Đến từ Bình Dương.
Một phiếu bình chọn.
Từ giám khảo Vũ Huyến, tuy nhiên thì cũng chưa đủ.
Điều kiện để bức ảnh này đoạt giải.
Chúng ta đến với tác phẩm số 2.
Chăm sóc sức khỏe học sinh vùng cao.
Của tác giả Đỗ Hữu Tuấn đến từ Bình Thuận.
Tác phẩm số 3.
Giúp em đến lớp.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến với tác phẩm số 4.
Chăm lo cho các cháu của tác giả Ngô Công Hoàng.
Đến từ Bình Dương.
Vì tri thức trẻ thơ của tác giả.
Đỗ Tuấn Anh đến từ Hà Nội.
Vâng, bộ ảnh này.
Đã nhận được hai sự đồng thuận.
Từ giám khảo Hữu Việt và giám khảo Việt Văn.
Điều đó đồng nghĩa bộ ảnh.
Vì tri thức trẻ thơ của tác giả Đỗ Tuấn Anh.
Đã đoạt giải ba của chương trình.
Xin chúc mừng tác giả.
Vâng, đầu tiên thì xin hỏi giám khảo Việt Văn ạ.
Lý do tại sao anh lại lựa chọn tác phẩm này đoạt giải ba?
Tôi thấy rằng là.
Trong cái cuộc thi lần này, thắng lần này.
Thì rõ ràng những cái tác phẩm ảnh bộ.
Chúng ta nên khuyến khích.
Bởi vì nó thể hiện một cái công phu của tác giả.
Muốn kể một câu chuyện nó có đầu có cuối, có lớp lang, không có gì bài văn.
Có mở bài, có thân bài, có kết luận.
Và đối với cái bộ ảnh Vì tri thức trẻ thơ này.
Thì rõ ràng là có tác giả cũng có công phu.
Chụp một cái có lẽ là một cái.
Người tình nguyện lên dạy học ở vùng cao.
Cũng focus vào nhân vật, dù rằng là cái.
Cái bộ ảnh này thì nó thật là.
Nếu mà để thích thì tôi thích lắm. Bởi vì rõ ràng.
Ở đây có tác giả có khó khăn về cái vấn đề.
Xử lý hậu kỳ. Tôi nói vấn đề.
Điểm sáng điểm tối để cân bằng.
Sáng tối chưa tốt, cái dày công của tác giả là có.
Nhưng mà cái độ kỹ thuật tốt thì chưa phải tốt.
Cũng như một số hình ảnh tôi giá như focus.
tập trung hoàn toàn vào những cô gái kia thì tốt hơn
Có những bức ảnh nó lạc hẳn đi, cảm giác nó lại chật quá.
Nó không tạo được một cái không gian.
Thì rõ ràng cái bộ ảnh này nó có một số điểm mạnh và điểm yếu.
Trong năm sáu bức ảnh này có những bức.
Có một bức ảnh nó mở rồi.
Để thấy không gian nó thoáng một chút.
Ở đây rõ ràng là trừ bức ảnh đầu tiên.
Còn nói chung là.
Năm cái bức ảnh về sau nó cảm thấy là.
Cùng một cái góc chụp, một cái cách chụp.
Nó hơi chật chội, năm bức lại vào nhau.
Thì cảm thấy nó hơi bị kích quá.
Kinh quá, mặc dù gọi là góc thư viện.
Nhưng mà thực chất đây nó là góc tri thức.
Góc mở rộng.
Thì kể ra có một bức ảnh thoáng rộng hơn.
Để thấy cái môi trường của cái chị này.
Với các em nó rộng mở.
Nó tươi tắn hơn. Cái nội dung của cái đề tài này.
Rất đáng chú ý. Cái hoạt động tình nguyện mà.
Mang một cái ánh sáng tri thức.
Một cái góc thư viện.
Thật sự ra nó mang cái.
Sức gợi mở và nó mang.
Cái tính mà điển hình để.
Những cái mô hình này các nơi khác có thể tiếp tục.
Phát huy, nhân rộng ra.
Thì cái đấy là cái rất đáng chú ý.
Tôi cũng có phân vân một chút.
Tức là khi mà cái câu chuyện này tác giả.
Kể về một nhân vật. Thế nhưng mà.
Các cái hành động của nhân vật.
Trong những cái bộ ảnh này thì hơi đơn điệu.
Nếu như mà thoát ra khỏi cái.
Sự phụ thuộc vào trong cái đề tài.
Là cái góc thư viện lớp học ấy.
Thì tôi nghĩ là cái bộ ảnh này sẽ gặt hái được.
Nhiều thành công hơn. Vâng, cảm ơn những.
Nhận xét vừa rồi của các thành viên trong ban giám khảo.
Và một lần nữa xin được chúc mừng bộ ảnh.
Vì tri thức trẻ thơ của.
Tác giả Đỗ Tuấn Anh đã.
Đoạt giải ba của chương trình. Vâng, thưa quý vị.
Giải thưởng đầu tiên của chương trình đã được xác định. Và.
Hiện nay chúng ta vẫn còn 9 tác phẩm nữa.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ đi tìm chủ nhân.
Của hạng mục tiếp theo, giải nhì.
Của cuộc thi. Với giải thưởng này thì.
Mỗi thành viên trong ban giám khảo có tối đa.
Hai lần được giơ phiếu và tác phẩm.
Nào đạt từ hai phiếu bình chọn sẽ.
Đoạt giải nhì của chương trình. Tôi xin phép.
Được đọc tên từng tác phẩm. Tác phẩm.
Đầu tiên, bầu trời tri thức của.
Tác giả Ngô Công Hoàng đến từ Bình Dương.
Đến với tác phẩm số 2, chăm sóc.
Sức khỏe học sinh vùng cao của tác giả.
Đỗ Hữu Tuấn đến từ Bình Thuận.
Tác phẩm số 3.
Giúp em đến lớp của tác giả.
Kiều Anh Dũng đến từ.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta tiếp tục đến với tác phẩm số 4.
Chăm lo cho các cháu của tác giả.
Ngô Công Hoàng đến từ Bình Dương.
Tác phẩm số.
Ngôn ngữ tình yêu của Trương Minh Điền.
Đến từ Kiên Giang.
Một lần xem phiếu.
Từ giám khảo Hữu Việt. Tuy nhiên thì tác phẩm này.
Cũng chưa đủ điều kiện để đoạt giải nhì.
Và giám khảo Hữu Việt của chúng ta chỉ còn một lần.
Bình chọn cho tác phẩm đoạt giải nhì ạ.
Đến với tác phẩm số 7.
Bộ ảnh Chắp cánh giấc mơ xanh.
Của tác giả Đỗ Trọng Danh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Lớp học của trẻ câm điếc Thuận An.
Tác giả Ngô Công Hoàng.
Đến từ Bình Dương.
Chúng ta đã có một sự lựa chọn.
Vâng, một sự lựa chọn từ giám khảo Vũ Huyến.
Tuy nhiên thì cũng chưa đủ điều kiện.
Để tác phẩm đoạt giải nhì.
Và giám khảo Vũ Huyến của chúng ta cũng chỉ còn duy nhất một lần bình chọn nữa thôi ạ.
Vâng, xin các giám khảo lưu ý ạ.
Và chúng ta tiếp tục đến với tác phẩm số 9.
Với tên gọi là.
Mùa Đông của tác giả Võ Huy Minh.

Một sự lựa chọn từ giám khảo Hữu Việt.
Và tuy nhiên thì một sự lựa chọn thì.
Bức ảnh này vẫn chưa đủ điều kiện. Vâng.
Tôi xin phép được công bố tác phẩm cuối cùng.
Niềm vui của cha ngày tiêm chủng.
Của tác giả Phạm Quốc Hưng.
Đến từ Đồng Nai.
Vâng. Hai sự bình chọn.
Từ giám khảo Việt Văn và giám khảo Vũ Huyến.
Với sự đồng thuận từ giám khảo Việt Văn.
Và giám khảo Vũ Huyến thì tác phẩm.
Niềm vui của cha ngày tiêm chủng của tác giả Phạm Quốc Hưng.
Đến từ Đồng Nai đã đoạt giải nhì.
Của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam tháng 11.
Xin chúc mừng tác giả. Đầu tiên thì.
Xin hỏi giám khảo Vũ Huyến ạ.
Ông nhận xét như thế nào về bức ảnh này?
Và cái cảm xúc của ông khi nhìn.
Một người cha bế một em bé.
Bé tí ở trên tay đi tiêm chủng như thế nào ạ?
Tôi thích bức ảnh này.
Bởi vì nó ấm áp.
Cái thứ hai là nếu như chúng ta zoom cận vào.
Chúng ta thấy mặt của cái người cha.
Người ta thích lắm. Tôi rất thích.
Cái chân đi và cái mặt rất là thích.
Và ta có thể nhìn thấy hình ảnh của một cái nhà.
Khang trang, rất là đẹp.
Chứ những cái hình ảnh này.
Là ít có. Và hình ảnh này.
Cũng là hình ảnh mà những nơi.
Xa xôi miền núi hiện nay.
Cũng đang phấn đấu và tôi cho là ngành y tế.
Cũng đang có sự phấn đấu.
Để chúng ta có nhiều những cái cảnh như thế này.
Bản thân tôi khi mà được chiêm ngưỡng bức ảnh này.
Thì cũng là một người cũng đã từng làm cha.
Cũng đã từng bế con mình đi tiêm chủng.
Đầu tiên, cái cảm giác đầu tiên của tôi.
Là xót con.
Nghĩ là cháu vừa tiêm xong rất là đau.
Nhưng mà cái tâm trạng cũng rất là vui. Tôi.
Có thể cảm nhận rõ được cái tâm trạng.
Của ông bố này khi bế con ra.
Và quanh đó thì.
Chúng ta cũng đã thấy.
Đâu có phải một mình ông bố này đâu.
Còn rất nhiều ông bố khác, những bà mẹ khác.
Cũng đưa con đi tiêm chủng và cũng đây cũng là một cái niềm vui.
Thì xin được phép được hỏi.
Nhà báo Việt Văn.
Lý do tại sao?
Ông lựa chọn tác phẩm ảnh này?
Rất là sát với chủ đề Vì ngày mai tươi sáng.
Mà là một cái đứa bé trẻ như thế và sức khỏe.
Của trẻ thơ là một cái điều hết sức quan trọng.
Một cái điều hết sức quan trọng để nó bước vào đời.
Thế rõ ràng là đây là cái bức ảnh mà đúng với chủ đề.
Và bố cục chụp tốt, khoảnh khắc tốt.
Khi mà gương mặt, sức biểu cảm của ông bố.
Rất là tốt và cái không gian xung quanh rất là tốt.
Không khí của bức ảnh là tốt. Tất cả cùng ôm con mình.
Phải chăm chú, tức là thấy rằng sự quan tâm.
Chăm sóc không chỉ là của ông bố.
Mà của bà mẹ, tất cả đều vì một cái thế hệ trẻ.
Thì nó mang tính tượng trưng.
Bức ảnh này nó vượt lên thông thường, nó mang tính ẩn dụ.
Cả xã hội quan tâm đến những trẻ em.
Thì tôi nghĩ là bức ảnh này bức ảnh tốt.
Vâng, giám khảo Hữu Việt là giám khảo duy nhất.
Trong ban giám khảo mà không dành.
Sự lựa chọn của mình cho tác phẩm này.
Mà dành sự lựa chọn cho tác phẩm.
Mùa Đông và tác phẩm Ngôn ngữ tình yêu.
Vậy thì là không biết anh có cảm thấy tiếc hay không?
Khi mà không bình chọn cho tác phẩm này ạ?
Thật ra không phải tôi không thích cái bức ảnh này đâu. Vâng.
Tôi ngoài những cái mô tả về nội dung.
Cũng như là hình thức nghệ thuật mà hai vị giám khảo.
Cùng ngồi với tôi đã nói rồi.
Thì tôi còn thấy.
Rằng là cái tác giả bức ảnh này rất thông minh.
Khi lựa chọn.
Cái chủ đề là ngày mai tươi sáng.
Thông qua cái nụ cười của người cha.
Ngày tiêm chủng.
Chúng ta cũng biết là có một cái thời gian dài đấy.
Báo chí dư luận rất lo lắng.
Khi các bậc phụ huynh từ chối cái việc.
Tiêm chủng cho các con.
Vì những cái lý thuyết.
ABC và đồng thời vì cả.
Sự thiếu an toàn của vaccine nữa.
Chính bức ảnh này ấy.
Là về cái tác động xã hội.
Tôi cho là bức ảnh rất là tốt.
Tuy nhiên tôi lại dành.
Cái tình cảm của mình cho hai cái bức ảnh.
Mà lúc nãy tôi bình chọn.
Bức ảnh thứ nhất là ngôn ngữ tình yêu.
Và thứ hai là bức ảnh mùa đông.
Cái ảnh mùa đông thì cái phần đầu tôi cũng đã nói rồi.
Một cái ngọn lửa ấm áp khi mà mùa đông đến.
Vào cái dịp này.
Thì nó tác động đến cái tình cảm của các vị giám khảo.
Cái thứ hai nữa là.
Bức ảnh ngôn ngữ tình yêu ấy.
Chúng ta nhìn thấy trong nội dung bức ảnh ấy.
Nó có một cái sự tương phản cực kỳ luôn.
Một cái cháu bé.
Mình có thể hiểu là khuyết tật.
Hoặc là tự kỷ hoặc là bị.
Câm gì đó.
Và đang được một cái bà sơ.
Và tôi nhìn thấy ở trong đấy một cái tình thương.
Bao la, một cái sự trìu mến.
Vô cùng. Và hai cái bức ảnh này ấy,
Nó có chung một cái điểm ấy.
Đấy đều là cái tình cảm.
Của một người khác dành.
Cho các em.
Tình cảm của ông bố bà mẹ dành cho.
Con cái của mình thì đương nhiên rồi.
Rất đáng quý, thậm chí là nó là.
Biểu tượng của tình phụ tử, tình mẫu tử, nhưng.
Cái tình cảm của những người ngoài.
Của một cô giáo vùng cao.
Của một bà sơ.
Dành cho những cái thân phận.
Nó còn yếu đuối, còn kém may mắn.
Thì nó tác động đến trái tim tôi nhiều hơn.
Chính vì thế mà tôi đã dành.
Sự lựa chọn của mình cho hai cái bức ảnh đó.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những nhận xét.
Chia sẻ của các thành viên ban giám khảo.
Và cũng xin được chúc mừng tác giả Phạm Quốc Hưng.
Với tác phẩm Niềm vui của cha.
Ngày tiêm chủng đã đoạt giải nhì của chương trình.
Nghề giáo là một trong những công việc.
Đòi hỏi vốn kiến thức sâu rộng.
Phong phú, hướng thiện.
Để hướng các em học sinh đến những điều.
Tốt đẹp nhất.
Và cũng bởi vậy mà không quá bất ngờ khi các giảng viên.
Tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Trong 3 năm gần đây đã phát triển câu lạc bộ.
Nhiếp ảnh, xây dựng môi trường giao lưu.
Giải trí, đồng thời cũng là động lực.
Giúp các thầy cô không ngừng trau dồi.
Thêm vốn kiến thức đa dạng về cuộc sống.
Xuất phát từ niềm đam mê nhiếp ảnh của các thầy cô giáo.
Đồng thời tạo động lực để sau.
Mỗi giờ đứng trên bục giảng, các thầy cô.
Sẽ có thêm thời gian giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm, ban giám hiệu.
Và Công đoàn Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đã quyết định thành lập nên câu lạc bộ.
Nhiếp ảnh cán bộ giáo viên, giảng viên.
Với sự tham gia của gần 50 thành viên.
Là những giáo viên, giảng viên.
Đang công tác tại trường.
Đây được xem là sân chơi để nâng cao.
Đời sống tinh thần của cán bộ, giảng viên.
Nhà trường, tăng cường sự giao lưu.
Tinh thần đoàn kết trong tập thể sư phạm.
Rất nhiều các thầy cô giáo trong trường.
Có niềm đam mê về.
Nhiếp ảnh thì cũng thường.
Sinh hoạt cùng nhau hoặc là cùng trao đổi.
Kinh nghiệm về việc chụp ảnh, về việc.
Trang bị những cái thiết bị.
Nào vừa phù hợp để tạo điều kiện.
Giúp đỡ cho câu lạc bộ hoạt động tốt.
Hàng năm công đoàn trường cũng có trích một phần.
Kinh phí trong kinh phí hoạt động của.
Của công đoàn để giúp cho câu lạc bộ.
Có điều kiện hoạt động tốt hơn, có một nơi.
Để cùng gặp nhau chia sẻ.
Những cái giao lưu, những kinh nghiệm cũng như là.
Cùng nhau chia sẻ.
Thêm những cái kiến thức về.
Nhiếp ảnh. Ban đầu thì.
Câu lạc bộ là những người đi trước.
Chỉ bảo kỹ thuật.
Những người đi sau. Nhưng sau đó.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức.
Những lớp nhiếp ảnh cơ bản cho các thầy các cô.
Mà muốn tham gia vào câu lạc bộ.
Biết được những cái kỹ thuật cơ bản.
Và hàng năm chúng tôi cũng có tổ chức.
Là cho anh em.
Câu lạc bộ đi một số.
Những địa điểm để.
Chụp và chia sẻ kinh nghiệm với nhau.
Mặc dù vẫn còn gặp nhiều khó khăn về.
Thời gian sinh hoạt cũng như còn hạn hẹp.
Trong kinh tế để đầu tư máy móc, thiết bị.
Vậy nhưng câu lạc bộ vẫn.
Duy trì thói quen hoạt động định kỳ một quý.
Một lần với nội dung sinh hoạt.
Theo các chủ đề, theo đặc điểm tình hình.
Cụ thể của tháng hoạt động chủ đạo.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ còn thường xuyên.
Tổ chức các cuộc giao lưu, tập huấn.
Để các thành viên trao đổi kinh nghiệm với nhau.
Tổng thành viên câu lạc bộ bây giờ là.
Trên 50 người nhưng mà cái.
Thường xuyên mà anh em gặp nhau.
Thì số lượng nó còn rất là hạn chế.
Nhưng mà với cái niềm đam mê.
Của từng cá nhân.
Câu lạc bộ vẫn tồn tại và phát triển.
Và vẫn tiếp tục.
Đóng góp những cái hình ảnh bằng cái tâm huyết.
Nhiệt huyết của các thế hệ.
Trong câu lạc bộ. Và chúng tôi cũng rất là.
Mong muốn rằng là các thành viên tham gia như thế.
Thì hỗ trợ cho nhà trường, đặc biệt là.
Phòng truyền thông có những cái bức ảnh đẹp.
Làm cho nhà trường ngày càng.
Hình ảnh nhà trường ngày càng tốt hơn.
Mọi vấn đề.
Ở các hoạt động của nhà trường.
Và cũng chúc tất cả các thành viên.
Trong câu lạc bộ ngày càng tiến bộ.
Và càng ngày càng có những bức ảnh đẹp hơn.
Sự phát triển của câu lạc bộ.
Nhiếp ảnh sẽ đem đến cho trường Đại học.
Kinh tế quốc dân một hình ảnh mới.
Giúp các cán bộ giảng viên lưu giữ.
Được các khoảnh khắc ý nghĩa trong cuộc sống.
Và trong công việc, câu lạc bộ được kỳ vọng.
Sẽ là sân chơi cho những cán bộ.
Giảng viên đam mê sáng tác ảnh.
Đồng thời cũng là sự tăng cường.
Giao lưu, tinh thần đoàn kết.
Trong tập thể sư phạm nhà trường.
Cùng đoàn kết đồng lòng cho sự phát triển.
Của sự nghiệp giáo dục.
Vâng, việc giảng dạy ở lĩnh vực.
Kinh tế tưởng chừng như là khô cứng.
Nhưng mà các bức ảnh của các thầy cô.
Trong câu lạc bộ nhiếp ảnh trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Vẫn thật có hồn, vẫn rất trữ tình đúng không anh Thanh?
Vâng, bản thân tôi cũng cảm nhận.
Thấy điều đó chị Hồng Tươi ạ. Vâng.
Của giải nhì và giải ba.
Của chương trình thì hiện nay chúng ta còn lại.
Tác phẩm. Điều đó đồng nghĩa là.
Cơ hội trở thành quán quân của cuộc thi.
Sẽ chia đều cho 8 tác phẩm còn lại.
Và với giải nhất của chương trình.
Thì chắc chắn ban giám khảo sẽ phải suy tính.
Kỹ càng hơn nữa vì với hạng mục này.
Mỗi thành viên ban giám khảo chỉ có quyền.
Dơ phiếu một lần duy nhất và tác phẩm ảnh.
Đó phải đạt đủ 3 phiếu bình chọn.
Thì mới có thể là quán quân của cuộc thi.
Và ngay sau đây chúng tôi xin đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm số 1.
Bầu trời tri thức của tác giả Ngô Công Hoàng.
Đến từ Bình Dương.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Đưa ra những lựa chọn của mình.
Tác phẩm số 2.
Chăm sóc sức khỏe học sinh vùng cao của tác giả.
Đỗ Hữu Tuấn đến từ Bình Thuận.
Đến với tác phẩm số 3.
Giúp em đến lớp của tác giả Kiều Anh Dũng.
Tác phẩm tiếp theo.
Chăm lo cho các cháu của tác giả Ngô Công Hoàng.
Đến từ Bình Dương.
Tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Ngôn ngữ tình yêu của tác giả.
Trương Minh Điền đến từ Kiên Giang.
Tác phẩm tiếp theo.
Đó là bộ ảnh Chắp cánh giấc mơ xanh.
Của tác giả Đỗ Trọng Danh.
Đến từ thành phố.
Hồ Chí Minh.
Sự lựa chọn.
Sự lựa chọn.
Và không biết giám khảo Vũ Huyến của chúng ta.
Có dành sự lựa chọn cho tác phẩm này không ạ?
Sự lựa chọn xin chúc mừng bộ ảnh Chắp cánh giấc mơ xanh.
Của tác giả Đỗ Trọng Danh.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xuất sắc đạt giải nhất của chương trình tháng này.
Đầu tiên thì xin dành câu hỏi cho giám khảo Vũ Huyến ạ.
Ông là người đưa ra quyết định của mình sau cùng.

Sao ông lại chọn bức ảnh này đoạt giải nhất?
Rồi cuối cùng thì tôi vẫn thấy rằng đây là.

Một cái sản phẩm tốt nhất của trong 10 chiếc.
Nhưng mà bảo là không có nhược điểm.
Chưa thật thích thì cũng có một vài chi tiết.
Chi tiết ở chỗ thế này.

Một cái góc úp từ trên xuống.
Khi mà chúng ta tính kết cấu.
Không chỉ về ý đâu, cả về góc.
Tất nhiên cái ảnh mà tôi cho là hai cái bức ảnh dưới cùng.
Là hai bức ảnh nó khá trội.
Về cái ý tứ nội dung.
Hai bức ảnh là được.
Thế nhưng mà rõ ràng là thấy trong 10 bức ảnh.
10 bức ảnh chụp úp máy xuống.
Đặt cạnh nhau. Cái hai là trong này.
Nó thiếu một cái đặc tả.
Tôi cảm thấy là nên có một cái đặc tả.
Hoặc là chân dung hoặc là nhóm chân dung.
Của các cháu hoặc là các cô.
Thì cái bộ ảnh nó đỡ bị vụn.
Nhỏ phía dưới để cạnh nhau.
Do nó chụp một cái lượng người nó quá đông.
Mà chụp úp xuống cho nên.
Do chụp úp cho nên cái không gian.
Nó càng rộng, đặt cạnh nhau tự nhiên là.
Chúng ta không được nhìn các khuôn mặt.
Nó rõ. Tôi cảm thấy hơi tiếc.
Cái không gian, hơi tiếc cái diện tích.
Của bộ ảnh đáng kể để nhấn.
Đó. Cái hai là cái ảnh mở đầu chụp chưa khéo.
Tự nhiên cảm thấy hơi bị tĩnh.
Cúi xuống cùng với cháu, nó hơi bị tĩnh xuống.
Cho nên tự nhiên mở đầu bằng một cái ảnh tĩnh.
Chưa thật thích lắm.
Nhưng mà nói chung lại, tôi cho rằng đây là bộ ảnh tốt.
Xin được hỏi nhà báo Hữu Việt.
Ông đánh giá như thế nào?
Lý do tại sao ông lựa chọn bộ ảnh này?
Đoạt giải nhất của chương trình.
Tôi cho rằng là đây là một câu chuyện.
Được kể rất mạch lạc.
Từ khi mà cháu nhỏ đến trường.
Một cái sự bàn giao.
Của người mẹ.
Cho các thầy cô giáo.
Và cho đến khi mà các em rời khỏi cái cổng trường.
Với một cái niềm vui mà phải nói là.
Có lẽ chỉ có trẻ thơ.
Mới có cái niềm vui đấy.
Tôi thấy là tác giả cũng rất là thông minh.
Khi mà nếu chúng ta chỉ nhìn đến.
Cái bức ảnh, chiếc bức ảnh cuối cùng ấy.
Thì chúng ta chưa biết nó là đâu cả.
Thế nhưng mà bức ảnh sau cùng ấy kìa. Đấy.
Thì tác giả đã khéo léo.
Lồng cái địa chỉ mà nơi.
Mà những người bố người mẹ.
Đã gửi gắm đứa con vào.
Một cái xử lý tôi cho là rất là thông minh.
Thế còn lại là ở các cái góc máy.
Thì tôi cũng đồng ý với cả.
Như vậy nhà phê bình Vũ Huyến.
Là có nhiều cái góc ảnh toàn rộng.
Từ trên cao xuống quá.
Nhưng có lẽ đấy cũng là một cách xử lý.
Của tác giả làm sao mà để.
Nhiều em vào được.
Trong cái khuôn hình nhiều nhất. Chúng ta có cảm tưởng như.
Đây là một cái khu vườn đấy.
Mà tất cả những con chim đấy.
Đều đang bay nhảy hoạt động.
Trong khu vườn đó.
Không tập trung vào một con chim nào.
Nhưng cái niềm vui nó không phải là của một nữa.
Mà là của tất cả mọi người.
Thì tôi cho rằng đấy cũng là một cái.
Cách xử lý mà phù hợp trong trường hợp này.
Và cuối cùng tôi chỉ muốn nói rằng ấy.
Là cái sự nghiệp.
Mà được giao cho.
Những cái thầy cô giáo như này.
Cho một ngôi trường này.
Thì những bậc làm cha làm mẹ cảm thấy yên tâm.
Đó chính là cái thông điệp mà.
Của tác giả.
Đã gửi đến cho.
Người xem, những người thầy cô giáo.
Không chỉ dạy cho các em.
Tri thức đâu mà còn chắp cánh.
Cho các em những cái ước mơ thật xa.
Thật cao để bay vào đời.
Như những cái con chim.
Như là cái liên tưởng của tôi khi mà.
Xem cái bức ảnh này, bộ ảnh này. Vâng.
Đúng là một nhà thơ, nhà báo.
Cho nên là những cái nhận xét ngôn ngữ của anh nó.
Cũng rất là nhẹ nhàng bay bổng.
Như những cánh chim mà bay trên bầu trời đấy ạ.
Vâng, xin cảm ơn nhà báo Hữu Việt và đối với.
Giám khảo Việt Văn thì sao ạ? Anh có thể đưa ra.
Một chút cái cảm xúc của mình về bức ảnh này ạ.
tôi chỉ quan tâm đến này này trong một bộ ảnh này tôi quan tâm đến
Nếu như chúng ta bỏ đi một ảnh.
Hoặc hai ảnh.
Thì bộ ảnh đó có tính toàn vẹn không?
Thì tôi nghĩ rằng trong bộ ảnh này.
Có thể bỏ đi được. Vì thế tôi nghĩ rằng.
Kết cấu chưa chặt chẽ.
Đó là nhược điểm của bộ ảnh này.
Tôi đồng ý với anh Việt ở cái điểm là rõ ràng không cần focus.
Là một nhân vật, không nhất thiết một bộ ảnh phải có cận cảnh.
tôi đã từng chứng kiến những bộ ảnh
Xem những bộ ảnh, rất nhiều bộ ảnh toàn panorama.
Mà vẫn hấp dẫn. Thì ở đây tôi nghĩ rằng là.
Tác giả có ý đồ xử lý.
Kỹ thuật là tốt từ góc rộng.
Từ góc chung và các bạn lý rằng là.
Từ góc máy phất từ dưới lên.
Và từ trên cao xuống đều là xử lý tốt.
Nhưng mà đúng là bộ ảnh này kết cấu có vấn đề.
Ở chỗ là chúng ta.
Một là chúng ta bị thừa một số ảnh.
Thứ hai là ảnh đầu tiên.
Không phải là tốt nhất.
Nếu chúng ta để ý thì không nhất thiết.
Đây phải là một câu chuyện tuần tự từ đầu đến cuối.
Tôi nghĩ rằng đó là một cái kể cũ.
Một cách kể mới là chúng ta kể theo kết cấu.
Khác hẳn đi, hoặc là chúng ta kể theo bố cục màu sắc.
Thì cái đấy tác giả chưa đạt tới.
Vì thế tôi nghĩ rằng đây là một bộ ảnh tốt.
Nhưng mà để sướng thì chưa cần sướng.
Đây là bộ ảnh tốt nhất và rõ ràng thể hiện được một cái xu hướng làm ảnh bộ.
Hiện nay đang là một xu hướng đương đại.
Chung ở Việt Nam.
Tức là tăng cường làm ảnh bộ lên nó tốt hơn. Vâng, xin cảm ơn các thành viên ban giám khảo. Từ trước đến nay.
Rõ ràng chụp ảnh cho trẻ thơ là một vấn đề.
Khá khó để mà chớp được những hình ảnh.
Nụ cười, những hoạt động.
Hồn nhiên như thế này.
Và tôi cũng không hiểu được là.
Tác giả của bộ ảnh này.
Đã làm những gì để mà có được những bức ảnh như thế này?
Vâng, vậy thì ngay sau đây chúng ta hãy.
Cùng kết nối với tác giả để tìm hiểu rõ hơn.
Về cái hoàn cảnh sáng tác cũng như là một vài.
Kỷ niệm của anh ấy khi mà.
Sáng tác nên bộ ảnh này đúng không ạ?
Xin mời tổ thư ký ạ.
Vâng, xin chào anh.
Đỗ Trọng Danh ạ. Chúng tôi đang.
Liên lạc với anh tại trường quay của truyền hình nhân dân.
Vâng, chúng tôi muốn hỏi một chút.
Là bộ ảnh Chắp cánh giấc mơ.
Xanh của anh được sáng tác.
Trong hoàn cảnh nào?
Cái bộ ảnh đó thì.
Mình đi chụp.
Ở một cái trường.
Mẫu giáo. Thì.
Ban giám hiệu nhà trường.
Các cô và các cháu hỗ trợ.
Cho mình hoàn thành bộ ảnh ạ.
Dạ vâng, rõ ràng là chụp.
Các bé học sinh, các bé mầm non.
Rất là khó khi mà.
Ghi lại được những cái hình ảnh mà các cháu.
Vui tươi, đúng không ạ?
Hoạt động như bình thường.
Đối với anh có khó khăn gì không khi chụp bộ ảnh này?
Thì cũng.
Không có khó khăn nhiều đâu ạ.
Năm nào thì mình cũng được.
Hỗ trợ để chụp.
Các cái trường tại vì.
Mình sinh hoạt ở.
Câu lạc bộ nhiếp ảnh Gia Định á.
Thì cái câu lạc bộ này nó thuộc về.
Văn hóa quận Bình Thạnh.
Thì đây là một trong những ngôi trường mới được.
Xây dựng, tại vì các bé còn nhỏ mà.
Cho nên là các bé cũng năng động lắm.
Thì cũng mất khá nhiều thời gian.
Mình chụp cái bộ ảnh này là từ 7 giờ.
Sáng mà cho đến 11 giờ trưa.
Khi các cháu ăn, các cháu ngủ.
Xong rồi mình mới về được.
Thì ở đây mình có.
Sử dụng thêm cái.
Flycar.
Vâng, rõ ràng là cái bộ ảnh này của anh.
Được đầu tư rất là công phu đúng không ạ?
Dạ, dạ, dạ, xin chào ạ.
Vâng, một lần nữa thì xin chúc mừng tác giả.
Đỗ Trọng Danh với bộ ảnh Chắp cánh giấc mơ xanh.
Đã đoạt giải nhất của cuộc thi.
Thưa quý vị, như vậy là 7 tác phẩm còn lại.
Đã đoạt giải khuyến khích của cuộc thi.
Và sau đây chúng tôi xin đọc tên 7 tác phẩm này.
Tác phẩm số 1 Bầu trời tri thức.
Của tác giả Ngô Công Hoàng đến từ Bình Dương.
Tác phẩm chăm sóc sức khỏe học sinh.
Vùng cao của tác giả Đỗ Hữu Tuấn.
Đến từ Bình Thuận.
Tác phẩm Giúp Em Đến Lớp của tác giả Kiều Anh Dũng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Chăm lo cho các cháu của tác giả.
Ngô Công Hoàng đến từ Bình Dương.
Tác phẩm Ngôn ngữ tình yêu.
Của tác giả Trương Minh Điền.
Đến từ Kiên Giang.
Tác phẩm Lớp học của trẻ câm điếc Thuận An.
Của tác giả Ngô Công Hoàng.
đến từ Bình Dương.
Và tác phẩm Mùa Đông của tác giả Võ Huy Minh đến từ Hà Nội.
Xin chúc mừng các tác giả.
Xin được trân trọng cảm ơn những phân tích, những đánh giá vừa rồi.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Và cảm ơn sự tham gia tích cực.
Của các nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp.
Và không chuyên nghiệp trong cả nước.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình hôm nay.
Vậy là một năm nữa lại sắp kết thúc.
Chúng ta đang đi tới những chặng cuối cùng.
Của năm thứ ba chương trình Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Số tiếp theo, chúng ta sẽ có dịp.
Cùng nhìn lại một năm của chương trình.
Trong số chung kết với chủ đề.
Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam hai nghìn.
Trong chương trình hội ngộ này.
Chúng ta sẽ tìm ra tác phẩm xuất sắc nhất.
của năm hai nghìn mười tám
Từ 11 tác phẩm đoạt giải cao nhất của các tháng.
chương trình hội ngộ về đẹp việt nam hai nghìn mười tám
Sẽ được phát sóng vào lúc 20
Chủ nhật cuối cùng của năm.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Chương trình của chúng tôi đến đây.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại